Tại hội nghị giao ban báo chí được Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Quận Hoàng Mai đã thông tin kết quả kiểm tra 35 kg thịt gà có mùi lạ.
Được phát hiện đưa vào trường tiểu học Chu Văn An ngày 3 tháng 4 đều đảm bảo yêu cầu.
Theo đó, sau khi nhận được thông tin về 35 kg thịt gà có mùi lạ đưa vào trường tiểu học Chu Văn An.
Quận Hoàng Mai đã chỉ đạo cơ quan chức năng quận xuống làm việc.
Và đã mời tất cả các thành viên trong tổ nhận thịt gà để làm việc.
Tại buổi làm việc, có 2 trên 7 người trong tổ xác nhận có mùi lạ.
Đồng thời ngay khi sự việc xảy ra, đơn vị cung cấp đã lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện truy xuất nguồn gốc.
Đến ngày 10 tháng 4, căn cứ kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Sở Y tế Hà Nội cho thấy.
Trong mẫu xét nghiệm từ 35 kg thịt gà có mùi lạ được phát hiện đưa vào trường tiểu học Chu Văn An đều bảo đảm yêu cầu.